tỉnh ninh bình đã tổ chức tổng kết chương trình công tác và phong trào thi đua năm hai nghìn mười năm
2015, triển khai chương trình công tác năm 2016. Năm 2015.
Được sự chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh, Đảng ủy, Giám đốc Công an tỉnh Ninh Bình.
Đã chỉ đạo lực lượng công an Ninh Bình hoàn thành xuất sắc chương trình công tác công an.
Đã làm tốt công tác nắm tình hình, thực hiện vai trò tham mưu cho tỉnh ủy.
Ủy ban nhân dân tỉnh, lãnh đạo hệ thống chính trị huy động các tầng lớp nhân dân.
Tích cực tham gia nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự.
Với những thành tích đạt được, năm qua, Công an tỉnh Ninh Bình có 130 lượt tập thể.
Lượt cá nhân có thành tích xuất sắc được các cấp khen thưởng.
Công an tỉnh được Bộ Công an tặng cờ thi đua xuất sắc.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Đinh Văn Điến, Phó Bí thư, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Và Trung tướng Nguyễn Xuân Mười, Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân.
Đã biểu dương, ghi nhận và chúc mừng những thành tích mà Công an tỉnh Ninh Bình đạt được trong năm qua.
Đồng thời yêu cầu trong năm 2016, Công an tỉnh cần tiếp tục làm tốt chức năng tham mưu.
Thực hiện tốt các chỉ thị, nghị quyết của Đảng, Nhà nước, Bộ Công an và Tỉnh ủy.
Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh Bình về công tác bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Mở các đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm an toàn giao thông.
Nâng cao hiệu quả hoạt động quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Trước mắt là bảo vệ tuyệt đối an toàn Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng.
Và bầu cử Quốc hội, Hội đồng nhân dân các cấp, bảo đảm an ninh trật tự.
Cho nhân dân vui xuân đón Tết vui vẻ, an toàn.
Cũng trong ngày hôm qua, Bệnh viện 30 tháng 4 của Bộ Công an đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác chuyên môn.
Trong năm 2015 và rút kinh nghiệm để đề ra phương hướng triển khai hiệu quả hơn trong năm 2016.
Trong những năm vừa qua, Bệnh viện 30 Tháng 4 đã đáp ứng cơ bản yêu cầu chăm sóc sức khỏe.
Cho cán bộ chiến sĩ công an và người dân có nhu cầu khám chữa bệnh.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh lân cận.
Bên cạnh đó, bệnh viện cũng đã phát triển ngày một toàn diện về thiết bị kỹ thuật có công nghệ cao.
Nhiều kỹ năng chuyên ngành sâu trong công tác khám chữa bệnh.
Tăng cường công tác hội chẩn khoa, liên khoa, liên viện để giải quyết tốt các trường hợp bệnh khó, bệnh nặng.
Ngoài ra, bệnh viện cũng phối hợp với các chuyên gia y tế của các bệnh viện Đại học Y Dược.
Bệnh viện Ung bướu Thành phố Hồ Chí Minh, Bệnh viện Chấn thương chỉnh hình.
Thực hiện được 600 ca mổ chuyên ngành, đòi hỏi chuyên môn cao và áp dụng các kỹ thuật phức tạp.
Cho bệnh nhân mắc bệnh hiểm nghèo.
Những thành tích trên của tập thể ban giám đốc, cán bộ, chiến sĩ Bệnh viện 30 tháng 4.
Đã được Tổng cục Hậu cần Kỹ thuật Bộ Công an đánh giá cao.
Đồng chí Phạm Quang Cử, Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Kỹ thuật Hậu cần.
Đã trao quyết định khen thưởng các tập thể và cá nhân đạt danh hiệu lao động xuất sắc.
và có thành tích xuất sắc trong phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc.
Thưa quý vị và các bạn, tại Buôn Kiêu, một buôn vùng sâu vùng xa ở xã Mang Yang.
Huyện Krông Bông của tỉnh Đắk Lắk. Mới đây, đoàn công tác của báo Công an Nhân dân.
Cùng công an tỉnh Đắk Lắk và ngân hàng Vietinbank Đắk Lắk đã đến thăm tặng quà Tết.
Cho 100 hộ nghèo nơi đây. Đây là một trong nhiều hoạt động có ý nghĩa của lực lượng công an nói riêng.
Và các tổ chức thiện nguyện nói chung nhằm chia sẻ với bà con có hoàn cảnh khó khăn.
Mỗi dịp Tết đến xuân về.
Buôn Kiêu của xã Yang Mao, huyện Krông Bông, tỉnh Đắk Lắk nằm cách trung tâm tỉnh 100 cây số.
Trong buôn có hơn 100 hộ dân với trên 500 nhân khẩu, chủ yếu là đồng bào Mơ Nông.
Những năm qua, với sự cố gắng làm ăn của các hộ dân và sự quan tâm đầu tư xây dựng cơ sở hạ tầng.
Điện đường, trường trạm của Đảng, Nhà nước, đời sống của đồng bào Mơ Nông nơi đây đã bớt khó khăn.
Tuy nhiên, do địa hình nhiều đồi núi, thiếu đất, thiếu nước để canh tác, sản xuất.
Phải phụ thuộc nhiều vào thời tiết và chỉ làm được một vụ.
Nên đời sống nhân dân Buôn Kiêu vẫn còn 32% hộ nghèo.
Thấu hiểu và chia sẻ với hoàn cảnh đó, nhân dịp năm mới và đón Tết Bính Thân.
Vừa qua, đoàn công tác của báo Công an Nhân dân, Ngân hàng Vietinbank Đắk Lắk và Công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã đến thăm, tặng 100 suất quà tình nghĩa cho đồng bào trong buôn Kiêu. Cảm ơn Đảng, Nhà nước nói chung mà cảm ơn bên công an tỉnh, báo Công an Nhân dân và đoàn cán bộ ngân hàng của tỉnh đã tặng quà cho buôn Kiều của chúng tôi. Tôi cũng rất rất mừng và rất cảm ơn Đảng, Nhà nước đã ủng hộ và quan tâm cho buôn. Tôi cảm ơn Đảng, Nhà nước sau này phải cố gắng quan tâm và ủng hộ thêm cho nhân dân nói chung và buôn Kiều nói riêng.
Chuyến thăm của đoàn công tác báo Công an Nhân dân, Ngân hàng Vietinbank và Công an tỉnh Đắk Lắk.
Đến với Buôn Kiêu đã để lại cho đồng bào Mơ Nông nơi đây những ấn tượng và tình cảm tốt đẹp.
Những lời hỏi thăm, động viên chân tình, những món quà tình nghĩa đã góp thêm niềm vui cho đồng bào nơi đây dịp Tết đến xuân về.
Chương trình tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 9 tp Hồ Chí Minh cho biết đang tạm giam ba đối tượng để làm rõ hành vi cướp tài sản.
Trong vụ việc này, bị hại là một chiến sĩ công an nên các đối tượng đã nhanh chóng bị chiến sĩ này bắt giữ.
Trước đó vào khoảng 2 giờ ngày 9 tháng 1, ba đối tượng gồm Trung,
Tân, Tuấn sau khi nhậu xong không còn tiền nên đã lên kế hoạch đi cướp tài sản để lấy tiền nhậu tiếp.
Sau khi bàn bạc, ba đối tượng điều khiển chiếc xe mô tô hiệu Sirius biển số 95B1 21493 đi về khu đất trống hướng đường Lã Xuân Oai thuộc địa bàn phường Tăng Nhơn Phú A, quận 9, thành phố Hồ Chí Minh.
Tại đây, Tân và đồng bọn đã phát hiện đồng chí Nguyễn Duy Thuấn là cảnh sát khu vực công an phường Tăng Nhơn Phú, quận 9 đang điều khiển xe máy chạy phía trước.
Đối tượng Trung liền kêu Tân tăng ga ép xe vào lề.
Lúc này Trung và Tuấn nhảy xuống xe, cầm cây tầm vông có sẵn trên tay, đánh đồng chí Thuấn để khống chế cướp tài sản.
Bằng biện pháp nghiệp vụ, đồng chí Thuấn đã dễ dàng chống đỡ những cú hành hung của bọn cướp và tóm gọn ba đối tượng.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi của mình. Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Qua công tác nắm tình hình, Công an Thừa Thiên Huế đã bắt quả tang đối tượng Lê Thị Hằng đang vận chuyển 5 cá thể khỉ đi tiêu thụ.
Trong đó có 4 cá thể khỉ mặt đỏ được xác định là động vật quý hiếm.
Khi bị lực lượng chức năng phát hiện tại km 9 thuộc quốc lộ 1A, đoạn qua phường Hương Chữ, thị xã Hương Trà, Thừa Thiên Huế, 5 cá thể khỉ đã chết và đang trong tình trạng bốc mùi do phân hủy.
Lê Thị Hằng, trú tại 236 Lý Thái Tổ, phường An Hòa, thành phố Huế khai nhận toàn bộ số khỉ trên được vận chuyển ra thành phố Vinh để tiêu thụ.
Hiện lực lượng chức năng đã lập biên bản bàn giao hạt kiểm lâm thành phố xử lý vụ việc theo đúng thẩm quyền.
Thưa quý vị, hơn 1 tấn pháo vừa được phát hiện cất giấu tại một nhà hàng ở thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh.
Những chiếc bao tải dứa bên trong chứa đầy pháo hoa, pháo trứng, pháo giàn được nhập lậu từ Trung Quốc về nội địa bán trong dịp Tết.
Sau 15 ngày lập chuyên án đấu tranh đường dây mua bán vận chuyển tàng trữ pháo từ Trung Quốc về các tỉnh nội địa tiêu thụ.
hai mươi một h năm mươi năm phút ngày mười tháng một phòng cảnh sát chủ tịch hà nội đã đưa ra một bản đồ cho các tỉnh nội địa tiêu thụ
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Ninh phối hợp với Công an thị xã Đông Triều.
Kiểm tra tại nhà Hoàng Đình Du, 68 tuổi, tại thôn 7 xã Hồng Thái Tây, thị xã Đông Triều, phát hiện và thu giữ hơn 1 tấn pháo các loại do Trung Quốc sản xuất.
Gồm pháo giàn, pháo hoa và pháo trứng.
Mở rộng điều tra, lực lượng chức năng bắt khẩn cấp đối tượng Vũ Văn Điền, trú tại thôn Trà Hại, xã Yên Thọ, thị xã Đông Triều.
Cũng về hành vi mua bán vận chuyển tàng trữ pháo nổ trái phép.
Tại cơ quan chức năng, các đối tượng khai nhận mua số pháo trên từ Trung Quốc đưa về tập kết tại Đông Triều để đưa đi tiêu thụ tại các tỉnh lân cận trong dịp Tết Nguyên đán Bính Thân năm 2000.
Đây là vụ mua bán tàng trữ trái phép pháo nổ lớn nhất trong mấy tháng gần đây.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ, truy bắt tiếp các đối tượng có liên quan.
Thưa quý vị, vào thời điểm cận Tết Nguyên đán, tình hình vi phạm về buôn bán, tàng trữ, vận chuyển pháo nổ.
Trái phép lại diễn ra rất phức tạp ở nhiều địa phương trên cả nước.
Để bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn, đặc biệt là không xuất hiện pháo nổ.
Công an tỉnh Thái Nguyên triển khai các biện pháp ra quân để đấu tranh với loại tội phạm này.
Đây là số pháo nổ có trọng lượng 121,8 kg vừa được công an huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên phát hiện bắt giữ.
Đối tượng có hành vi tàng trữ buôn bán số pháo trên là Triệu Thị Tần, trú tại huyện Đại Từ.
Còn đây là đối tượng Trần Văn Lương, trú tại xã Ký Phú.